Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 1 tháng 7 năm 2016, Bộ luật Tố tụng hình sự sửa đổi chính thức có hiệu lực. Trong đó có nội dung đáng chú ý là quy định về việc bắt buộc phải ghi âm ghi hình hỏi cung khi hỏi cung bị can tại điều 183. Để chuẩn bị cho việc triển khai nội dung này.
Vào tối ngày hôm qua, Trung tướng Bùi Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến kiểm tra tại nhà máy E111 Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an.
Là một trong những nhà máy của Bộ Công an được giao nhiệm vụ sản xuất, lắp đặt các hệ thống ghi âm ghi hình phục vụ công tác hỏi cung trong quá trình điều tra vụ án.
Thời gian qua, nhà máy E111 đã tích cực triển khai kế hoạch của Bộ Công an trong việc sản xuất các thiết bị phục vụ công tác này.
Đến thời điểm hiện tại, hệ thống thiết bị này đã được cán bộ chiến sĩ nhà máy E111 hoàn thiện và hiệu chỉnh lần cuối trước khi đưa vào lắp đặt tại các đơn vị.
Sau khi nghe báo cáo kiểm tra thực tế, Trung tướng Bùi Văn Thành đánh giá cao sự cố gắng của tập thể cán bộ chiến sĩ nhà máy E111 trong việc thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an để mục tiêu hoàn toàn.
Việc sản xuất lắp đặt các thiết bị ghi âm ghi hình trong việc hỏi cung đúng thời hạn.
Trước mắt các thiết bị này sẽ được lắp đặt thí điểm ở một số đơn vị trước ngày 20 tháng 7.
Thứ trưởng Bùi Văn Thành mong muốn cán bộ chiến sĩ nhà máy E111 tiếp tục đẩy mạnh nghiên cứu làm chủ công nghệ để thực hiện đắc lực cho mục tiêu, yêu cầu và đúng quy định của luật đã đưa ra.
Vào chiều ngày hôm qua, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức họp báo thông báo về việc bắt giữ Cán Thị Thêu, 54 tuổi, quê quán thôn Kim Quan, xã Ngọc Lương, huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình, trú tổ dân phố Trung Bình, phường Dương Nội, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Đây là đối tượng từng kích động số công dân.

công an thành phố hà nội đã tổ chức họp báo về việc bắt giữ cán thị theo năm mươi bốn tuổi quê quán thôn kim quan xã ngọc lương thành phố hà đông thành phố hà đông thành phố hà đông

Đây là một buổi lấy mẫu nước tiểu và kiểm tra nhanh việc sử dụng chất cấm của các hộ kinh doanh chăn nuôi tại địa bàn xã Văn Phú, thành phố Yên Bái.
Còn đây là buổi kiểm tra quá trình sản xuất thức ăn chăn nuôi của công ty cổ phần dinh dưỡng Việt Tín ở khu công nghiệp phía Nam, xã Văn Tiến, thành phố Yên Bái.

Đột xuất chứ không cần phải là báo trước. Từ năm 2015 đến nay, Chi cục Quản lý chất lượng Nông lâm sản và Thủy sản tỉnh Yên Bái đã thành lập gần 400 đoàn kiểm tra lấy mẫu xét nghiệm tại các cơ sở sản xuất kinh doanh thức ăn chăn nuôi, thuốc thú y, các cơ sở giết mổ trang trại chăn nuôi lợn gà.
Trong đó có 133 cơ sở không đạt yêu cầu, tiến hành lấy 147 mẫu các loại phân tích và test nhanh. Qua đó phát hiện 7 mẫu có hàm lượng chất cấm vượt ngưỡng cho phép.
Và tiến hành xử lý nghiêm theo các quy định của pháp luật.
Điều này đã góp phần nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật của người dân cũng như chủ các cơ sở chăn nuôi trên địa bàn.
điều này đã góp phần nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật của người dân cũng như chủ các cơ sở chăn nuôi trên địa bàn
Các loại chất cấm trong chăn nuôi, đồng thời tăng cường công tác quản lý nhà nước trong sản xuất, kinh doanh, sử dụng các loại vật tư nông nghiệp, thanh tra, kiểm tra, tập trung chủ yếu dưới hình thức đột xuất phát hiện và chấn chỉnh các hành vi vi phạm. Các đơn vị trong ngành và ngoài ngành chúng tôi với chức năng nhiệm vụ được giao thì chúng tôi sẽ tăng cường phối hợp kiểm tra giám sát để mà tạo được cái sản phẩm sạch cung cấp cho thị trường và cũng đây là cũng là đáp ứng được cái niềm mong mỏi của người tiêu dùng.
Nói không với chất cấm trong chăn nuôi, đó là thông điệp để ngành chăn nuôi phát triển một cách bền vững, lâu dài. Và đó cũng chính là biện pháp hữu hiệu để bảo vệ sức khỏe, tính mạng cũng như quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng. Vâng, có thể thấy rằng.
Vấn đề hàng lậu hay vấn đề an toàn thực phẩm đang trở thành thông tin không thể thiếu trong những bản tin hàng ngày của truyền hình Công an Nhân dân, đúng không chị Mỹ Hạnh?
Và bên cạnh đó, chính vì cái lợi nhuận quá lớn như vậy mà các đối tượng buôn lậu và thường gia tăng hoạt động dưới các hình thức tinh vi và ngày càng vận dụng những cái chiêu thức để qua mắt lực lượng chức năng, đúng không chị?
Và đương nhiên khi mà nhóm người này được hưởng lợi thì cũng đồng nghĩa là những người làm ăn chân chính sẽ bị thiệt hại.
Và nhìn rộng hơn là cả nền kinh tế nước ta sẽ bị suy thoái nếu mà vấn đề hàng lậu và thực phẩm bẩn ngày càng được mở rộng hơn và tinh vi hơn.
Và hàng năm thì không chỉ là hàng lậu hay là thực phẩm bẩn gây ảnh hưởng đến nền kinh tế mà có một yếu tố nữa, một vấn đề nữa đó là giặc lửa cũng đã trở thành một vấn đề trong công tác phòng cháy chữa cháy tại nước ta.
Khi mà liên tiếp các vụ cháy nổ có thể xảy ra bất cứ lúc nào, dù là do yếu tố khách quan hay là từ bên ngoài hay là yếu tố chủ quan của con người, và đôi khi là thiệt hại không chỉ dừng lại ở kinh tế mà còn cả tính mạng của con người.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất in bao bì giấy Đài Trương có địa chỉ tại đường số 6 khu công nghiệp Trảng Bàng thuộc xã An Tịnh, huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh đã xảy ra vụ cháy lớn vào đêm ngày 10 tháng 6.
Vụ cháy xảy ra vào lúc đã tan ca, không còn công nhân ở đó, một số nhân viên bảo vệ đã dùng bình chữa cháy tại chỗ để khống chế đám cháy, chống cháy lan và báo cho lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Đến 2 giờ sáng ngày 11 tháng 6 thì cơ bản đám cháy được khống chế. Rất may vụ cháy không có thiệt hại về người, ước tính thiệt hại về tài sản là khoảng 50 tỷ đồng, với tổng diện tích bị cháy khoảng gần 4.000 m2.
Ngay trong sáng nay, ngay trong buổi sáng, thì lãnh đạo tỉnh Tây Ninh đã đến hiện trường vụ cháy để chia sẻ động viên doanh nghiệp sớm vượt qua khó khăn, ổn định sản xuất, đồng thời yêu cầu các ngành chức năng của tỉnh tạo điều kiện tối đa để hỗ trợ doanh nghiệp khắc phục hậu quả.
Lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Còn liên quan đến vụ cháy tại showroom chuyên mua bán thiết bị bếp điện tử khiến 4 người thiệt mạng tại thành phố Hồ Chí Minh, sau khi trích xuất những dữ liệu camera bên trong căn nhà và kết quả khám nghiệm, giám định hiện trường vụ cháy đã xác định được nguyên nhân ban đầu là do chập ổ điện ở tầng trệt.
Hình ảnh camera cho thấy vị trí phát hỏa bắt đầu từ khu vực ổ cắm phía sau tủ lạnh vào lúc 5 giờ 52 phút sáng ngày 10 tháng.
Sau đó bùng phát thành đám cháy lớn.
Vào thời điểm trên, bà Nguyễn Thị Nam Lý ngủ trong nhà phát hiện cháy nên đã chi hô, sau đó phá cửa ra ban công, nhảy sang lan can nhà bên cạnh nên đã may mắn thoát chết.
Bốn người bao gồm Nguyễn Ngọc Hoàng, Bùi Thế Thảo, Phùng Nam Anh đều quê Thái Bình.
Đinh Thị Bích Chi, quê Sóc Trăng, nằm trong căn phòng khóa trái cửa phía sau tầng 1 không kịp thoát nên đã tử vong do ngạt khói.
Vụ cháy còn thiêu dụi nhiều tài sản bên trong căn nhà.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra, chính quyền địa phương đã đến chia sẻ và hỗ trợ phương tiện cho thân nhân gia đình có nạn nhân thiệt mạng đưa thi thể về quê an táng và 8 triệu đồng cho mỗi gia đình, hỗ trợ cho bà Lý đang điều trị tại bệnh viện 4 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, dự án thi công ì ạch đình đốn chậm tiến độ ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân là tình trạng diễn ra khá phổ biến ở nước ta và đã được báo chí nhiều lần đề cập phản ánh.
Tuy nhiên, tình trạng này hiện vẫn chưa được khắc phục.
Chỉ với một đoạn mương thoát nước có chiều dài khoảng hơn 500 mét, nhưng 4 năm nay thi công vẫn chưa xong, khiến hàng trăm hộ gia đình sống giữa thủ đô phải bắc cầu tạm để vào nhà.
Ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Ngổn ngang, nhếch nhác, bụi bặm và hôi thối.
Đây là những gì đang diễn ra tại đoạn đường từ ngõ 360.
Phố Xã Đàn đến ngõ Lệnh Cư nằm giáp ranh giữa ba phường Phương Liên, Trung Phụng và Thổ Quan, thuộc địa bàn quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Nguyên nhân của tình trạng này được người dân phản ánh là do sự ì ạch của dự án thi công tuyến mương Linh Quang, xã Đàn.
Cái công trường này thì ảnh hưởng đến những người hai bên, dân hai bên sinh sống vì bụi bặm.
Thì ảnh hưởng đến tức là đường hô hấp và về đường ruột và mắt.
Làm lâu quá rồi mà hầu như là chỉ có vài công nhân làm thôi.
Mà đường mùa hè thì trời bụi mù lên, mà mùa hôm nào mưa thì lực ngập lội.
Bà con đi lại khó khăn lắm.
Lắm hôm là gia đình nhà tôi là phải ra là tát nước, mỗi một lần mưa là phải tát nước lên để nước có lối đi lại cho bà con.
Trung tâm giữa thủ đô mà có các con đường mà để làm kéo dài quá lâu.
Đấy, tôi xem chính quyền có nhanh chóng làm để cho chúng tôi được nhờ.
Sự khốn khổ.
Mà người dân phản ánh còn được thể hiện từ những cây cầu tự chế bằng gỗ hoặc bê tông, thép để có thể đi ra, đi vào chính ngôi nhà của mình.
Thế mà dân tỉnh ở đây coi như một năm nay, hơn năm nay là coi như là toàn bộ bẩn thỉu như này.
Lối đi lại là không có.
Cứ anh em cứ làm lên xong cái là công trình lại phá đi.
Nhiều lần kê, nhiều lần rồi sau đổ bê tông cái này là có gia đình ta đổ bê tông này là coi như mới đi lại được.
Tuyến mương Linh Quang xã Đàn.
Có vị trí rất quan trọng trong phục vụ thoát nước cho toàn bộ khu vực nội thành.
Gồm ga Hà Nội, Trần Quý Cáp, Văn Miếu, Khâm Thiên, Nguyễn Khuyến và các khu vực xung quanh xã Đàn trước khi đổ ra sông Lừ.
Tuyến mương được khởi công từ tháng 4 năm 2000.
Nhưng sau khi đào xới lên thì hơn 4 năm qua, dự án vẫn chưa hoàn thành.
Thực ra nguyên nhân chậm tiến độ nó có nhiều nguyên nhân lắm.
Nhưng nguyên nhân chính ở đây thì vẫn là do công tác giải phóng mặt bằng và giải phóng nhiều giai đoạn.
Không liền mạch.
Và đây cũng là một cái rất khó khăn cho nhà thầu khi mà người ta phải huy động máy móc trở lại để thi công các đoạn bàn giao mặt bằng tiếp theo.
Và cái nguyên nhân cũng là không kém phần khó khăn.
Ở đây là công tác dẫn dòng thi công.
Và cái mương này là mương độc đạo.
Thoát nước cho toàn bộ khu vực Văn Chương, Quốc Tử Giám.
Cho nên là khi mà chỉ cần có trận mưa nhỏ thôi là công tác thi công phải dừng lại để ưu tiên cho công tác thoát nước.
Xe máy của.
Ông Nguyễn Tùng Nguyên điều khiển hướng Đà Lạt xuống đèo Mimosa đã tông trực diện với ô tô Fortuner do Nguyễn Văn Lộc điều khiển lưu hành theo hướng ngược lại.
Cú va chạm mạnh đã làm anh Nguyên nguy kịch, cả hai phương tiện hư hỏng nặng.
Sau khi xảy ra tai nạn, người dân đã đưa anh Nguyên đến bệnh viện cấp cứu.
Lực lượng công an đã kịp thời có mặt để khám nghiệm hiện trường và giải tỏa ách tắc giao thông. Khoảng 6 giờ sáng ngày.
cú vát chạm mạnh đã làm anh nguyễn đưa anh nguyễn đến bệnh viện cướp cứu
Tai nạn làm tài xế bị thương, đầu và thùng xe bị hư hỏng nặng do xe nằm chắn ngang chiếm phần lớn diện tích làn đường bên phải quốc lộ 10 nên tại đây đã xảy ra ùn tắc cục bộ. Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Nam Định đã tăng cường lực lượng tổ chức hướng dẫn phân luồng giao thông. Trong những ngày qua, trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ và đường liên xã liên thôn, bà con nông dân đã đem lúa rơm rạ ra đường phơi, gây khó khăn và cản trở cho các phương tiện đi lại.
Nguy cơ tai nạn giao thông có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Trên quốc lộ 2C tỉnh Vĩnh Phúc, người dân vô tư phơi trên đường trong khi các phương tiện giao thông đang lưu thông ngay bên cạnh với tốc độ cao.
Việc phơi rơm trên đường cao tốc đã gây cản trở giao thông và ảnh hưởng tới xe cộ đi lại trên đường, đặc biệt là các xe đang lưu thông với tốc độ cao.
Để giải quyết dứt điểm tình trạng người dân lấn chiếm lòng đường làm sân phơi, chính quyền địa phương cần tăng cường tuyên truyền, nhắc nhở và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức của pháp luật, không phơi rơm lúa ra đường nhằm góp phần đảm bảo an toàn giao thông.
Sau khi hoàn thiện việc nâng cấp quốc lộ 1A trở thành đường một chiều, hệ thống lưới chống lóa được trang bị trên dải phân cách để đảm bảo an toàn giao thông, nhất là vào ban đêm.
Tuy nhiên thời gian qua, hệ thống này đoạn đi qua địa bàn xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi đã bị đối tượng xấu tháo dỡ, gây mất an toàn giao thông trên tuyến.
Với chiều dài khoảng 1 cây số, tuyến quốc lộ 1A đoạn đi qua địa phận xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi đã có đến hàng chục tấm lưới chống lóa bị đối tượng xấu tháo dỡ.
Nhiều tấm lưới chống lóa bị tháo rỡ sẽ rất nguy hiểm cho phương tiện tham gia giao thông vào ban đêm.
Bên cạnh đó, những điểm này, người dân hai bên quốc lộ 1 thường lợi dụng trèo qua để băng qua đường, rất dễ gây ra tai nạn giao thông.
Các cơ quan chức năng cần sớm có biện pháp chấn chỉnh để không xảy ra những tai nạn đáng tiếc.
Một thông tin đến từ tỉnh Bình Định, Ủy ban nhân dân tỉnh vừa ban hành kế hoạch tăng cường công tác kiểm tra xử lý vi phạm về hoạt động kinh doanh và đăng ký xe máy điện trên địa bàn.
Trong tháng 6 năm 2016, ngành chức năng của tỉnh Bình Định tổ chức tuyên truyền trước khi tiến hành công tác kiểm tra, kiểm soát xe máy điện từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định giao Công an tỉnh Bình Định có trách nhiệm hướng dẫn các thủ tục đăng ký xe máy điện theo hướng gọn nhẹ, thuận lợi cho người dân.
Chỉ đạo các đơn vị trực thuộc kiểm tra và xử lý các trường hợp sử dụng xe máy điện vi phạm pháp luật về an toàn giao thông đường bộ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định cũng yêu cầu Sở Giao thông Vận tải và Ban An toàn giao thông tỉnh tăng cường phối hợp với các cơ quan liên quan, tuyên truyền hướng dẫn các tổ chức cá nhân đăng ký xe máy điện và sử dụng xe máy điện.
Ủy ban nhân dân các huyện thị xã phối hợp với các đơn vị đoàn thể cấp huyện đẩy mạnh công tác tuyên truyền người dân chấp hành đúng các quy định của pháp luật về an toàn giao thông và thực hiện đăng ký xe máy điện theo đúng quy định của chính phủ.
Những thành phố lớn. Hơn 5.500 là số xe vi phạm về tải trọng và kích thước thùng hàng trong tháng 5 2016 trên cả nước, nộp ngân sách nhà nước gần 42 tỷ đồng.